Diễn đàn Trí thức trẻ Việt Nam toàn cầu lần thứ nhất đã chính thức khai mạc tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là kênh trao đổi giữa trí thức trẻ trong và ngoài nước về sứ mệnh, tầm nhìn, vai trò và khả năng đóng góp của đội ngũ tri thức trẻ trong công cuộc kiến thiết và phát triển đất nước.
Tới dự có Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Diễn đàn Trí thức trẻ Việt Nam toàn cầu lần thứ nhất năm 2018 với chủ đề Phát huy sức mạnh trí thức trẻ Việt Nam trong kỷ nguyên 4.0.
Nhằm thảo luận về tầm nhìn, sứ mệnh, vai trò và khả năng đóng góp của đội ngũ trí thức trẻ người Việt trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Đồng thời đề xuất sáng kiến, giải pháp đóng góp cho sự phát triển của hệ sinh thái khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia và hỗ trợ hiệu quả cho thanh niên khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Phát biểu ý kiến khai mạc diễn đàn, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, hoàn nghênh sáng kiến của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trong việc tổ chức Diễn đàn Tri thức trẻ Việt Nam toàn cầu.